Đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, trên diễn đàn mạng xã hội, một số sinh viên trường Đại học Hà Nội bày tỏ bức xúc khi nhà trường thông báo tăng học phí năm học 2024-2025.
Áp dụng cho khóa tuyển sinh từ năm học 2022-2023. Theo đó, học phí năm học 2024-2025 của trường Đại học Hà Nội khoảng 720.000 đến 1,74 triệu đồng một tín chỉ.
Tùy từng chương trình đào tạo môn học. Những học sinh này cho rằng trường đã không giữ đúng cam kết giữ nguyên mức học phí trong vòng 4 năm khi tư vấn tuyển sinh trước đó.
Mới đây, nhiều sinh viên trường Đại học Hà Nội bất ngờ và lên tiếng phản đối khi trường tăng học phí.
Trong năm học 2024-2025. Cụ thể, học phí năm học tới của trường Đại học Hà Nội khoảng 720.000 đến 1,74 triệu đồng một tín chỉ.
Tùy chương trình, sinh viên cần hoàn thành 145 đến 152 tín chỉ để được công nhận tốt nghiệp.
So với năm học trước, 650.000 đến 1,39 triệu đồng một tín chỉ, học phí của trường năm nay tăng từ 10 đến.
Với mức học phí này, trung bình mỗi sinh viên mất khoảng 2,3 đến 5,4 triệu đồng học phí một tháng.
Tương đương từ 108 đến 198 triệu đồng cho khóa học.
Cùng với các sinh hoạt phí khác, một sinh viên mất gần 10 triệu đồng mỗi tháng.
Nhiều em cho biết đây là mức phí quá cao, không muốn học vì muốn chạy theo ước mơ, nhưng bố mẹ đằng sau khổ quá.
Sinh viên bày tỏ, thực sự dạo này cố yêu trường nhưng có vẻ không khả quan vì tình trạng tăng học phí như thế này.
Cơ sở vật chất và chất lượng giảng dạy với 650.000 đồng một tín chỉ là hợp lý.
Biết là trường tự chủ kinh tế.
Tại sao lúc đầu trường không nói? Lúc tuyển sinh thì học phí một khóa giữ nguyên em nhé, sẽ không tăng, nhưng giờ thành thế này đây.
Cơ sở vật chất của trường vẫn như vậy nên tăng lên 720.000 đồng không hề xứng đáng.
Trong khi nhiều trường nổi tiếng khác cũng không đến 600.000 đồng một tín chỉ.
Chúng em cảm thấy bị lừa dối khi trường không thực hiện đúng trong thỏa thuận tuyển sinh và số tiền này không hề xứng đáng.
Một sinh viên năm hai ngành ngôn ngữ hệ chất lượng cao cho biết, cảm thấy bị lừa khi ban tuyển sinh năm 2022 của trường.
Từng cam kết giữ nguyên học phí trong vòng 4 năm khi tư vấn.
Thế nhưng khi vào học, học phí đã liên tiếp tăng.
Sinh viên này bày tỏ, kỳ 1 năm nhất học phí em phải nộp là 600.000 đồng một tín chỉ.
Sau đó ban giám hiệu ra quyết định không tăng học phí kỳ 2.
Do vậy, năm nhất học phí là 480.000 đồng một tín chỉ.
Sang đến năm 2, tức là năm học 2022-2023, trường tăng học phí lên 650.000 đồng một tín chỉ.
Mới đây nhất, trường tiếp tục ra quyết định tăng mức học phí lên 720.000 đồng.
Một tín chỉ với môn học đại cương.
Các học phần dạy bằng ngoại ngữ, thực tập, tốt nghiệp thuộc chương trình đào tạo tiên tiến.
Lên tới 1.140.000 đồng một tín chỉ, ngôn ngữ Ý, 1.400.000 đồng một tín chỉ ngôn ngữ Anh, ngôn ngữ Trung Quốc.
Thực sự tăng học phí quá cao khiến cho em và gia đình rất áp lực về mặt kinh tế.
Đây là mức học phí rất cao.
Em rất lo lắng và bức xúc khi nhà trường không giữ lời hứa ban đầu là học phí sẽ giữ nguyên trong 4 năm.
Tương tự cũng là một sinh viên năm hai cho biết.
Nhớ là mức học phí dự kiến toàn khóa của cô lúc tìm hiểu thông tin tuyển sinh khoảng 133 triệu đồng trong 4 năm.
Theo đà tăng học phí như hiện tại thì học phí toàn khóa học sẽ tăng lên khoảng 200 triệu đồng.
Bố mẹ em đều ở quê và làm công ăn lương, nên với mức học phí đắt đỏ như thế này.
Em sợ gia đình sẽ không thể thu xếp và chi trả được.
Đa phần các bạn sinh viên bức xúc vì khi trường tăng học phí nhưng cơ sở vật chất không thể tăng ngay lập tức như học phí được.
Một nam sinh viên năm nhất chuyên ngành công nghệ thông tin hệ chính quy.
Cho biết đầu năm học Hưng đã đóng hơn 37 triệu đồng học phí cho khoảng 50 tín chỉ, tức là 750.000 đồng một tín chỉ.
Thế nhưng theo quyết định tăng học phí năm học 2024-2025 lên 880.000 đồng một tín chỉ.
Thì mức học phí 50 tín chỉ sẽ khoảng 44 triệu đồng, tăng hơn 7 triệu đồng một năm.
Nam sinh này bày tỏ, với mức tăng học phí này là quá cao.
Có thể gia đình sẽ không còn đủ tiền tru cấp cho em học tập, sinh hoạt phí.
Với học phí hiện tại, nam sinh viên thực sự bất lực.
Và dự định sẽ chuyển trường.
Lý giải về vấn đề này, sáng 17 tháng 5.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Cúc Phương, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Hà Nội cho hay.
Vào thời điểm tháng 4 năm 2022, nhà trường triển khai truyền thông tuyển sinh như thông lệ.
Vì chưa có đề án tuyển sinh được ban hành chính thức.
Nên thông tin tuyển sinh là dự kiến dựa trên thông lệ của năm 2020 và hai nghìn hai mươi.
Theo đó, học phí của các khóa 2020 và 2021 không đổi trong cả 4 năm học.
Nhưng đến tháng 7 năm 2022, hội đồng nhà trường họp và nhà trường đã có quyết định về lộ trình tăng học phí.
Từ khóa 2022 theo Nghị định 81 của Chính phủ.
Lộ trình này được ghi rõ trong đề án tuyển sinh phê duyệt ngày 6 tháng 3 năm 2022.
Và trong quy định về học phí hình thức đào tạo chính quy trình độ đại học áp dụng từ năm học hai nghìn hai mươi.
Ban hành theo quyết định số 2102 QD DHHN.
Ngày 22 tháng 7 năm 2022 của hiệu trưởng trường Đại học Hà Nội.
Theo lộ trình này, mức điều chỉnh học phí được ghi rõ.
Mức thu học phí có thể được điều chỉnh qua các năm học theo lộ trình điều chỉnh học phí của chính phủ.
Và tùy thuộc tình hình thực tế.
Nhưng mức tăng tối đa là 15% trong một năm học.
Các thông tin này đều được đăng tải trên website nhà trường từ năm 2022 vào thời điểm ra quyết định.
Như vậy, nhà trường khẳng định là mọi thông tin chính thức đều được công bố công khai theo đúng quy định của pháp luật.
Ban truyền thông tuyển sinh có thiếu sót là khi tư vấn trực tuyến vào tháng 4 năm 2022, không thêm chữ dự kiến khi nói về học phí.
Ban xin rút kinh nghiệm về việc này.
Tiến sĩ Phương chia sẻ thêm, sau khi nhận được ý kiến của sinh viên, nhà trường đã trả lời sinh viên trên fanpage chính thức.
Vì sao nhà trường tăng học phí? Sự hỗ trợ với sinh viên như thế nào khi tăng học phí?
Khi tăng học phí thì nhà trường cam kết gì về cơ sở vật chất và chất lượng đào tạo?
Các thông tin của báo chí cũng được truyền tải.
Trước ý kiến của sinh viên.
Cho rằng mức học phí này cao, tiến sĩ Phương cho biết.
Học phí cao hay thấp phụ thuộc vào nhiều yếu tố và góc nhìn của mỗi cá nhân.
Nhà trường xin phép không bình luận về ý kiến này của sinh viên.
Mức học phí và lộ trình tăng học phí đã được công bố công khai trong đề án tuyển sinh.
Và quy định thu học phí của các khóa 2022 và 2023 và hàng năm đều có các thông báo rõ ràng.
Nhà trường thực hiện đầy đủ các chính sách hỗ trợ sinh viên như khuyến khích học tập.
Gia đình chính sách, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Nếu vì tăng học phí mà sinh viên nào có hoàn cảnh khó khăn, cảm thấy không thể theo học được.
Thì các em có thể gặp phòng công tác sinh viên và quan hệ doanh nghiệp để trình bày và xin sự hỗ trợ của nhà trường.
Cũng theo tiến sĩ Nguyễn Thị Cúc Phương, Phó hiệu trưởng trường Đại học Hà Nội cho biết.
Trường là trường tự chủ toàn phần kinh phí, chi thường xuyên và chi đầu tư.
Nên không còn nhận kinh phí cấp từ ngân sách nhà nước và phải tự đảm bảo hoàn toàn các khoản chi cho hoạt động của nhà trường.
Do đó, học phí sẽ cần có một lộ trình tăng dần để đảm bảo cân đối thu chi và phát triển.
Học phí và các nguồn thu khác của nhà trường sau khi thu về sẽ dùng để chi cho các hoạt động thường xuyên và đầu tư.
Sau khi lấy thu trừ đi các khoản chi, nhà trường sẽ trích lập các quỹ theo quy định của nhà nước và chi đúng mục đích của quỹ đó.
Trong đó có quỹ phát triển hoạt động sự nghiệp tối thiểu 25% dùng để tái đầu tư, mua sắm trang thiết bị, xây mới các công trình.
Khi học phí tăng, quỹ học bổng dành cho sinh viên sẽ tăng.
Vì chiếm tỷ trọng 8% tổng thu học phí.
Để đầu tư cho cơ sở vật chất, nhà trường sẽ dùng quỹ phát triển hoạt động đã nêu ở trên.
Trong thời gian tới, bên cạnh việc duy trì các điều kiện như hiện nay, nhà trường cần xây dựng mới một số công trình vì sẽ tăng quy mô đào tạo.
Do đó sẽ cần có kinh phí để bổ sung vào quỹ phát triển hoạt động sự nghiệp và đầu tư cho các công trình mới.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng quan tâm đầu tư cho nguồn lực để thu hút các giảng viên có trình độ cao, tránh tình trạng chảy máu chất xám.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Cúc Phương nhấn mạnh, để thực hiện được chiến lược phát triển cần có kinh phí và nguồn kinh phí này sẽ đến từ học phí và từ các nguồn thu hợp pháp khác của nhà trường.
Năm 2024, trường Đại học Hà Nội quyết định dừng 5 chương trình chất lượng cao.
Tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Hà Nội cho biết, việc này nhằm thực hiện quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, bỏ chương trình chất lượng cao theo tiêu chí của Bộ.
Thay vào đó, trường mở 6 chương trình tiên tiến ở các ngành ngôn ngữ.
Anh, ngôn ngữ Hàn Quốc, ngôn ngữ Italy, ngôn ngữ Trung Quốc, công nghệ thông tin, quản trị dịch vụ du lịch và lữ hành.
Theo ông Dũng, trường tham khảo từ các chương trình đào tạo của nhiều đại học uy tín trên thế giới, thiết kế với định hướng nghề nghiệp rõ ràng, gia tăng thời lượng thực hành, thực tập tại doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Tất cả chương trình tiên tiến đều dùng 100% ngoại ngữ ở các khối kiến thức chuyên ngành.
Ba phương thức tuyển sinh được giữ ổn định như các năm trước, gồm xét tuyển thẳng và ưu tiên xét tuyển theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xét tuyển kết hợp theo quy trình của trường Đại học Hà Nội và xét tuyển bằng điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Đại học Hà Nội sử dụng 8 tổ hợp xét tuyển từ D01 tới D06 và DD2 với 3 môn toán, văn, ngoại ngữ.
Trong đó ở môn ngoại ngữ, thí sinh được dùng điểm môn tiếng Anh, tiếng Nga, Pháp, Đức, Nhật, Hàn, Trung Quốc để xét tuyển tùy ngành.
Ngoài ra, trường dùng tổ hợp A01, toán, vật lý, tiếng Anh với một số ngành ngoài ngôn ngữ.
Phương thức xét tuyển kết hợp dành cho các thí sinh có chứng chỉ quốc tế hoặc chứng chỉ năng lực ngoại ngữ theo khung năng lực ngoại ngữ 6 bậc dùng cho Việt Nam.
Có điểm thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh lần lượt từ 105 trên 150 và 850 trên 1.200 trở lên.
Điểm thi đánh giá tư duy của Đại học Bách khoa Hà Nội từ 21 trên 30, tổ chức trong năm học 2023-2024.
Học sinh các lớp chuyên, lớp song ngữ thuộc trường trung học phổ thông chuyên.
Nếu dùng điểm các bài thi chuẩn hóa quốc tế, thí sinh cần đạt tối thiểu 1.100 trên 1.600 điểm với SAT, 24 trên 36 điểm ACT hay A-Level, mỗi môn từ 60 trên 100 điểm.
Những thí sinh đạt giải ba thi học sinh giỏi tỉnh, thành phố trở lên là thành viên đội tuyển học sinh giỏi quốc gia năm lớp 11, 12 hay tham dự cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia do Bộ Giáo dục và Đào tạo, tham dự vòng thi tháng.
những thí sinh đạt giải ba thi học sinh giỏi tỉnh thành phố trở lên là thành viên đội tuyển học sinh giỏi quốc gia
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.